Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trình bày tờ trình đề nghị Quốc hội giữ nguyên cơ cấu tổ chức chính phủ gồm 22 cơ quan như nhiệm kỳ 2016-2021.
Trình bày tờ trình, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết cơ cấu tổ chức của Chính phủ khóa 15, nhiệm kỳ 2021-2026 được xây dựng trên cơ sở hiến pháp năm 2013.
Luật tổ chức Quốc hội năm 2014, sửa đổi bổ sung năm 2020, Luật tổ chức Chính phủ năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2019.
Đồng thời tiếp tục kế thừa, ổn định cơ cấu tổ chức của chính phủ theo khóa 14 nhằm thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ của chính phủ.
Với vị trí là cơ quan hành chính nhà nước cao nhất, thực hiện quyền hành pháp, cơ quan chấp hành của Quốc hội.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng nền hành chính nhà nước phục vụ nhân dân, dân chủ, chuyên nghiệp, hiện đại, trong sạch, vững mạnh, quản lý thống.
Nhất, thông suốt, hiệu lực, hiệu quả.
Trong quá trình xây dựng cơ cấu tổ chức của Chính phủ khóa 15 cũng có những ý kiến đề xuất phương án đổi tên một số bộ ngành.
Và sắp xếp tổ chức, thu gọn đầu mối một số bộ ngành có chức năng, nhiệm vụ tương đồng.
Chính phủ đã tổ chức nghiên cứu, thảo luận rất kỹ lưỡng, khoa học, thận trọng.
Tuy nhiên, theo Thủ tướng, trong bối cảnh khó khăn do tác động của đại dịch COVID-19.
Chính phủ phải tập trung chỉ đạo thực hiện mục tiêu kép vừa quyết liệt chống dịch, vừa tập trung tháo gỡ khó khăn.
Khôi phục sản xuất kinh doanh, phục hồi phát triển kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng, an ninh, chăm lo, giải quyết an sinh xã hội.
Ổn định đời sống, an toàn cho nhân dân.
Phấn đấu hoàn thành tốt các mục tiêu, nhiệm vụ đặt ra, đồng thời căn cứ kết quả công tác nhiệm kỳ 2016-2021 của Chính phủ.
Đã được Quốc hội đánh giá chung tại nghị quyết số 161 2021 QH14.
việc trước mắt giữ ổn định cơ cấu tổ chức của chính phủ khóa mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu là cần thiết phù hợp
sau đó chính phủ đề nghị quốc hội xem xét quyết định cơ cấu tổ chức của chính phủ
nhiệm kỳ quốc hội khóa mười năm giữ ổn định như khóa mười bốn có hai mươi hai cơ quan gồm mười tám bộ và bốn cơ quan ngang bộ
Chức của Chính phủ nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 giữ ổn định như khóa 14, có 22 cơ quan gồm 18 bộ và 4 cơ quan ngang bộ.